Thời gian gần đây, một số hộ dân ở hai thôn Nà Kéo, Còi Luồng, xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Lo lắng vì châu bò đang khỏe mạnh bỗng dưng chết bất thường khi đang chăn thả.
Sau khi xảy ra sự việc, chính quyền địa phương cũng đã vào cuộc để xác minh nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là số trâu bò của ba hộ thuộc hai thôn Nà Kéo và Cò Luồng vừa bị chết.
Hiện trường xảy ra vụ việc nằm trong khu vực mỏ khoáng sản Nà Diếu ở xã Thượng Quan.
Đây là mỏ khoáng sản đã hết hạn khai thác từ 2 năm nay, không có hoạt động sản xuất hay người dân sinh sống. Cứ một trận mưa to, hôm qua mưa to, sáng hôm qua mưa to mà, mưa to xong là bắt đầu nắng ra thì bò nó từ trên kia xuống, nó xuống đây, đến đây là nó lại uống nước, khát nước nó không ra.
Đáng chú ý, đây là lần thứ hai xảy ra hiện tượng trâu bò chết bất thường tại địa điểm này.
Cách đây vài ngày, hai con gia súc cũng bị chết bất thường.
Như vậy chỉ trong vòng chưa đầy chục ngày đã có 6 con gia súc bị chết ở khu vực này.
Mấy năm trước là trâu bò ảnh hưởng những cái bể biếc là chưa thấy có hiện tượng gì.
Cho đến thời điểm bây giờ thì mới xảy ra thì bà con cũng chỉ nghi là hóa chất, uống hóa chất của công ty Hoàng Ngân.
Thực ra là cái kết quả nó cũng chưa chính xác, chưa biết là như nào, nhưng mà bà con chỉ biết là uống hóa chất.
Và hiện nay thì người dân cũng chưa biết là xác định là.
Chết do nguyên nhân gì. Và nhân dân cũng rất là hoang mang, là mong là các cơ quan chức năng là sớm xét nghiệm làm rõ cái kết quả để nhân dân biết.
Hiện chính quyền địa phương cũng đã vào cuộc để xác minh nguyên nhân dẫn đến tình trạng châu bò đang khỏe mạnh lại chết bất ngờ như nêu trên.
Nhằm giải tỏa sự lo lắng cho người dân.